Tại tỉnh Bình Dương, Công an thị xã Thuận An vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 20 đối tượng tham gia đánh bạc trên địa bàn thị xã.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình địa bàn và đối tượng, ngày 1 tháng 10, Công an thị xã Thuận An phát hiện một nhóm đối tượng đang có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại một căn tròi lá nằm trong vườn cao su thuộc khu phố 1B, phường An Phú, thị xã Thuận An, quyết triệt phá tụ điểm đánh bạc này và xử lý nghiêm các đối tượng tổ chức và tham gia đánh bạc.
Công an thị xã Thuận An đã triển khai lực lượng vây bắt. Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 20 đối tượng đang say sưa sát phạt và thu giữ hơn 100 triệu đồng.
Cùng nhiều dụng cụ mà các đối tượng sử dụng để chơi bạc. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.